Đang đi thuê trọ. Với những quy định cởi mở hơn về việc đăng ký thường trú, chị Hương rất vui bởi tới đây con chị đến tuổi đi học sẽ được tạo điều kiện rất lớn. Tiên là em cảm thấy rất là mừng đã, tại vì là bây giờ là luật pháp bắt đầu dễ dàng hơn thì tạo điều kiện rất nhiều cho vợ chồng em. Ví dụ như là bây giờ em có con đấy thì em có thể cho cháu đi tiêm hay là cho cháu đi học trường công một cách dễ dàng. Hiện lực lượng cảnh sát khu vực đang tổ chức các đợt đến từng nhà, gặp từng hộ, tuyên truyền phổ biến về những điểm mới của luật cư trú năm 2020, nhất là một số quy định liên quan đến thủ tục đăng ký tạm trú của công dân hiện nay. Tức là hiện nay là.
lượng cảnh sát khu vực đang tổ chức các đợt đến từng nhà gặp từng hộ kênh của chúng mình nhé
Tạo thuận lợi rất lớn trong quá trình công tác, làm việc và sinh sống sau này.